Sau nhiều lần bị con trai đánh và đuổi ra khỏi nhà, Hà Quang Nhạo đã dùng dao đâm con trai tử vong rồi đến công an đầu thú.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Hà Quang Nhạo.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, 9 tháng tù về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Theo cáo trạng, sau khi ly hôn vợ, Hà Minh Nghĩa trở về sinh sống cùng bố đẻ là ông Nhạo.
Nghĩa thường xuyên chửi mắng đuổi bố ra khỏi nhà vì ông không chuyển quyền sử dụng đất cho Nghĩa.
Ngày 19 tháng 11 năm 2021, trong lúc nhậu, Nghĩa tiếp tục la mắng, lật đổ mâm cơm rồi đánh ông Nhạo.
Tức giận, ông Nhạo đã lấy cây dao mác để trên kệ bếp đâm trúng vào vùng bụng Nghĩa rồi đến công an đầu thú.
Còn Nghĩa được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu điều trị, đến ngày 23 tháng 11 thì tử vong.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Đầu và Trần Kim Quý cùng chú tại thành phố Rạch Giá về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đẩu và Quý khai nhận vào tối ngày 21 tháng 3, sau khi hẹn đi đánh nhau với một nhóm thanh niên khác nhưng không thành.
Cả hai rủ nhau đi cướp tài sản, sau đó cả hai mang theo cây dao tự chế chạy xe máy trên đường.
Khi thấy một người phụ nữ đỗ xe ở lề đường đang nghe điện thoại, Đẩu đã xuống xe cầm dao đến đe dọa người phụ nữ rồi cướp một điện thoại di động.
Một sợi dây chuyền bằng kim loại và tiền, sau đó đẩu lên xe Quý đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Công an thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng vào cuộc điều tra bắt giữ hai đối tượng nói trên.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa thành công một tụ điểm đánh bạc ăn tiền, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Cụ thể, vào ngày hôm qua, Công an thành phố Bạc Liêu đã bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại một khu đất trống thuộc khóm 6 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống, 26 xe gắn máy và số tiền gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sáng nay, Công an huyện Krong Pak cho biết đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk.
Điều tra làm rõ nguyên nhân một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 18 h 20 phút ngày hôm qua, đoạn qua thôn Tân Thành, xã Ea Yông, huyện Krong Pak.
Khi xe ô tô do ông Trần Văn Hà trú tại huyện Ea Ca điều khiển theo hướng Ea Ca đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Va chạm với người đi bộ là ông Nguyễn Khắc Dân, trú tại huyện Ea Ca, hậu quả làm ông Dân tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, phân luồng giao thông, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tổ công tác công an xã Hợp Tiến và đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Viên, sinh năm 1978, ở huyện Bá Thước, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 23 tháng 3, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 36A 40463 lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn.
Hai, xã Hợp Tiến có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện và thu giữ trên xe ô tô 282 viên hồng phiến và một gói heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Viên khai nhận đang trên đường mang số ma túy trên đi bán.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm 100 gam ma túy đá.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm cho biết vừa bắt giữ Trương Minh Phát.
Sinh năm 2004, quê Long An và Đỗ Quốc Tiến, sinh năm 2003, tạm trú thành phố Thủ Đức.
Để điều tra làm rõ vụ cướp giật tài sản làm đôi nam nữ té xe chấn thương nặng trên địa bàn.
Trước đó trưa ngày 21 tháng 3, đôi nam nữ quê Đồng Nai bị hai thanh niên áp sát giật điện thoại iPhone.
Nên đã tăng ga truy đuổi, đồng thời chi hô.
Đến khu vực số nhà 65 đường Ung Văn Khiêm thì đuổi kịp.
Bất ngờ một đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt nạn nhân.
Khiến nam thanh niên loạng choạng, tay lái va vào taxi chạy hướng ngược lại, bất tỉnh.
Cả hai bị thương nặng và được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu, đồng thời báo cơ quan chức năng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Ngoài vụ cướp giật trên, các đối tượng thừa nhận gây ra một số vụ khác với thủ đoạn tương tự trên địa bàn.
Chiều ngày 25 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hai trẻ em đuối nước thương tâm trên sông Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, có ba em nhỏ rủ nhau ra sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc khu phố Bình Hóa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa để tắm.
Tại đây có hai em Huỳnh Trần Bảo Thiện.
Sinh năm 2009 và em Lương Thế Vinh, sinh năm 2007, cùng tạm trú tại phường Hóa An.
Còn một em khoảng 9 tuổi chỉ ngồi trên bờ không tắm.
Tuy nhiên khi hai em Thiện và Vinh vừa xuống tắm một lúc thì cả hai bị chìm xuống dòng nước.
Sau khi không thấy hai anh lên bờ nên em nhỏ chạy về báo cho người lớn gần đó ra cứu vớt.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đến hiện trường để tổ chức tìm kiếm.
Đến 11 giờ 30 phút cùng ngày thì thi thể của hai em đã được lực lượng chức năng tìm thấy và đưa lên bờ. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 1931, 26 tháng 3 2022 và 65 năm truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an 1956-2022. Trên suốt chặng đường đó, các thế hệ cán bộ, đoàn viên thanh niên Bộ Công an nối tiếp nhau đã luôn xứng đáng là lực lượng xung kích trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ.